Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng nay ngày 13 tháng 8, Việt Nam đã chữa khỏi 89.145 bệnh nhân COVID-19.
Gần 12,1 triệu liều vaccine covid mười chín đã được tiêm cho các đối tượng.
Có 4 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu.
Có 8 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua như Lào Cai, Con Tum, Hà Giang, Quảng Trị, Yên Bái.
Thái Bình, Bắc Giang, Hải Phòng.
cũng theo bản tin dịch mới nhất của bộ y tế tính đến nay việt nam đã có hai trăm bốn mươi sáu năm trăm sáu mươi tám ca covid mười chín trong đó có hai ba trăm chín mươi năm ca nhập cảnh và hai trăm bốn mươi bốn một trăm bảy mươi ba ca nhiễm trong nước

Trong nước. Tại Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 13 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 24 ca mắc mới, trong đó 11 ca tại cộng đồng, 13 ca tại khu cách ly.
Cũng trong ngày hôm nay 13 tháng 8, Trung tâm Y tế huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã tổ chức trao giấy chứng nhận ra viện cho bệnh nhân dập bàn tay, nuôi bàn tay trong ổ bụng là trường hợp F0 đã điều trị khỏi COVID-19.
Vào ngày 16 tháng 7, bệnh nhân nam 18 tuổi trú khu phố 3 thị trấn Tân Khai, huyện Hớn Quản bị tai nạn lao động, dập bàn tay, nuôi cấy bàn tay trong ổ bụng, chờ tạo vạt da, từ da bụng qua da tay, được điều trị tại bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh đến ngày 23 tháng 7.
Xuất viện về nhà. Đến ngày 26 tháng 7, bệnh nhân này bị phát hiện dương tính với SARS-CoV-2. Qua 19 ngày điều trị, bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 liên tiếp 2 lần, đủ điều kiện xuất viện theo quy định.
Sau khi ra viện, bệnh nhân được trung tâm y tế huyện Hớn Quản dùng xe chuyên dụng đưa về tận nơi cư trú và hướng dẫn tiếp tục theo dõi sức khỏe, cách ly tại nhà 14 ngày theo quy định.
Liên quan đến một clip được đăng tải trên mạng xã hội với nội dung.
Công an truy đuổi người đàn ông trốn khỏi khu cách ly ở quận 3. Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang lập hồ sơ để có cơ sở xử lý hành chính hành vi vi phạm của ông TVN, 56 tuổi, trú tại hẻm 156 đường Võ Văn Tần, quận 3 theo Nghị định 113.
Ông N là người trong clip được đăng tải trên mạng xã hội. Một số thông tin trên mạng xã hội đăng tải đây là người đàn ông dương tính với COVID-19, trốn khỏi khu cách ly và bị công an truy đuổi.
Theo công an, đây là thông tin chưa chính xác. Sự việc diễn ra vào khoảng 18 h ngày 12 tháng 8 tại giao lộ đường Cách mạng tháng 8, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Cụ thể là khi lực lượng chức năng test nhanh thì phát hiện ông N cùng một số người dương tính nên được đưa về một địa điểm ở phường để phân loại, cách ly tập trung hoặc đưa vào bệnh viện giã chiến.
Ông N sau đó có nguyện vọng về nhà tự cách ly. Lực lượng chức năng có đi cùng nhưng ông N có biểu hiện căng thẳng, hoảng loạn nên quá trình di chuyển về nhà diễn ra như clip xuất hiện trên mạng.
Trong lúc ông N bỏ chạy, lực lượng chức năng đã tiến hành phun xịt khử khuẩn để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh. Sau khi ông N về nhà thì ngay trong đêm, địa phương đã phong tỏa căn nhà, trực chốt ở khu vực.
Thưa quý vị và các bạn, tin giả hiện nay không chỉ đơn thuần các sự việc nhỏ mà đã biến thể thành các thông tin sai lệch nghiêm trọng.
Các đối tượng không chỉ mục đích câu like, câu view mà còn lợi dụng tình thương để kêu gọi từ thiện để trục lợi, chiếm đoạt tài sản, gây mất an ninh trật tự và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Khi dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp, thì tin giả ngày càng lộng hành, có tổ chức và lây lan nhanh hơn cả virus.
Tin giả giờ đây ngày càng tinh vi, triệt để lợi dụng sự thương cảm, tinh thần lá lành đùm lá rách để dựng lên những câu chuyện hư cấu không có thật.
Câu chuyện bác sĩ Khoa rút ống thở của thân nhân mình để nhường cho thai phụ là ví dụ điển hình.
Một kịch bản cảm động cho thấy sự hy sinh lớn lao nhưng thực chất chỉ là giả mạo.
Đến hai Facebooker tưởng chừng có kinh nghiệm trong lĩnh vực truyền thông cũng dễ dàng bị mắc lừa, chia sẻ thông tin thiếu tỉnh táo.
Hậu quả, mỗi người bị xử phạt 5 triệu đồng.
Khi cả nước đang chung tay phòng chống dịch bệnh Covid-19, lực lượng y tế là lực lượng tuyến đầu. Vụ việc Facebook bác sĩ Khoa đưa thông tin sai lệch.
Về việc rút ống thở của mẹ nhường cho sản phụ.
Vụ việc nhanh chóng được các cơ quan chức năng xác định là giả mạo thông tin.
Vụ việc này không những ảnh hưởng tới hình ảnh của bác sĩ, gây hoang mang dư luận về công tác phòng chống dịch bệnh.
Mà còn ảnh hưởng tới tất cả những tổ chức của các cơ quan đoàn thể khác.
Nhóm bác sĩ Khoa được thành lập với sự tham gia của một số tài khoản giả, nhưng tương tác thật và hoạt động có hệ thống.
Ngay khi sự việc bị bại lộ, tất cả các tài khoản đã lập tức được đóng lại.
Trước đó, các tài khoản này tự nhận là thành viên nhóm nhà 82 hay thiện nguyện 82.
Thường tổ chức các chương trình thiện nguyện kêu gọi ủng hộ bệnh nhân ung thư.
Nhiều người đã từng chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của nhóm này để ủng hộ.
Cơ quan chức năng cho rằng nhóm người dàn dựng chuyện bác sĩ Khoa có dấu hiệu trục lợi, kêu gọi tiền ủng hộ.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an Tp Hcm.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng làm rõ động cơ của những người liên quan và dấu hiệu tội phạm trong sự việc này.
Người có những hành vi này có thể bị xử lý hình sự theo quy định tại khoản 1 điều 288 Bộ luật Hình sự về tội đưa.
Hoặc sử dụng trái phép mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet với mức phạt tù lên tới 3 năm.
Ngoài ra, xác định việc đưa thông tin giả mạo nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ thiện thì có thể xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
được quy định tại điều một trăm bảy mươi hai
74 Bộ luật Hình sự năm 2015 sửa đổi năm 2017, với tùy vào mức độ hành vi phạm tội có thể bị phạt tù cao nhất là chung thân.
Khi dịch bệnh phức tạp thì càng xuất hiện những đối tượng cơ hội dùng mọi thủ đoạn để kiếm tiền.
Đặc biệt là lợi dụng nhu cầu tiêm vaccine phòng COVID-19 đang tăng cao để lừa đảo.
Đây là một số tin nhắn mà các đối tượng tự xưng có thể lo liệu tiêm vaccine dịch vụ.
Thông tin giá tiền, tên vaccine được tiêm.
Với chị Ly, người thường xuyên sử dụng mạng xã hội.
và những thông tin mời trả lời
Chào tiêm vaccine dịch vụ là tương đối nhiều.
Tuy lo lắng cho người thân trong gia đình.
Nhưng chị tuyệt đối tin tưởng vào chiến dịch tiêm vaccine đang được đẩy mạnh.
Hiện nay thì vaccine đang được chính phủ cho tiêm miễn phí.
Và các cơ sở y tế thì cũng không được phép tiêm dịch vụ.
Cho nên là tôi phải chờ đợi.
Kiểu gì thì cũng đến lượt gia đình mình được tiêm.
Mời chào trên mạng rất là nhiều.
Nhưng mà tôi cũng không có tin vào những cái lời mồi chào đó.
Để đánh cược sức khỏe của người thân.
Vào những cái thành phần đó.
Tin giả được sinh ra để thao túng tâm lý, suy nghĩ và hành động.
Trong lúc nước sôi lửa bỏng về tình hình dịch bệnh như bây giờ.
Mỗi người chúng ta cần tỉnh táo để tiếp nhận thông tin.
Đừng like, chia sẻ những thông tin thiếu kiểm chứng, sai sự thật.
Để tránh hệ lụy cho bản thân và xã hội.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước phát đi thông tin cảnh giác.
Đối với Trương Quốc Huy là thành viên của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Theo đó, Trương Quốc Huy sinh năm 1980 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có cha là người nghiện rượu và bị bạn nhậu đâm chết trong một bữa nhậu.
Trương Quốc Huy học hết lớp 7, từng đi bộ đội nhưng bị trả về do nghiện ma túy.
Để có tiền ăn chơi, Trương Quốc Huy liên kết với Lisa Phạm.
Thuộc tổ chức khủng bố Việt Tân, giải truyền đơn chống phá nhà nước.
Trương Quốc Huy hai lần bị bắt.
Lần bắt thứ hai vào năm 2005, bị kết án 6 năm tù.
Ra tù vào năm 2011 thì trốn qua Thái Lan.
Sau đó qua Mỹ tị nạn.
Sang Mỹ dưới sự chỉ đạo của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Trương Quốc Huy lập kênh N10 TV trên YouTube, Facebook.
Để chia rẽ sự đoàn kết của người dân Việt Nam với chính quyền.
Kích động bạo lực, gây bất ổn trong nước.
Trên kênh này, Trương Quốc Huy lợi dụng các vấn đề mà báo chí đã đăng.
Suy diễn các vấn đề theo chiều hướng xuyên tạc, gây hiểu lầm cho người dân.
Dẫn dắt người dân theo chiều hướng tiêu cực nhằm chống phá sự ổn định của đất nước.
Đặc biệt thời gian qua.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Việt Nam.
Trương Quốc Huy càng ra sức xuyên tạc về công tác phòng chống dịch của chính phủ Việt Nam.
Công an thị xã Bình Long thông tin đến quần chúng nhân dân.
Đề cao cảnh giác, tỉnh táo trước các luận điệu xuyên tạc của các đối tượng như Trương Quốc Huy.
Mới đây trên địa bàn công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã bắt hai đối tượng mua bán tàng trữ trái phép gần 170 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Đức Phương.
Chú huyện Quảng Ninh, Quảng Bình đang cất giấu hai viên nén màu hồng.
Bước đầu Phương khai nhận số viên nén trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Được đối tượng mua về để sử dụng.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, cùng ngày, lực lượng chức năng tiến hành bắt.
Và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Thanh Tuyết, chú huyện Quảng Ninh, Quảng Bình.
Phát hiện thu giữ 164 viên nén dạng thuốc tân dược màu hồng.
Được biết số viên nén trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Huyết mua về cất giấu để bán kiếm lời.
Năm đối tượng thực hiện vụ trộm máy dầu và ba vụ trộm xe mô tô trên địa bàn.
Xã An Phong, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã bị công an huyện Thanh Bình.
Tạm giữ hình sự để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Năm đối tượng gồm Võ Hoàng Nam, Nguyễn Trung Nghĩa, Hồ Ngọc Hà.
Nguyễn Quốc Lĩnh và Nguyễn Văn Lạc cùng chú huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Theo kết quả điều tra, từ ngày 7 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8 năm 2021.
Các đối tượng đã thực hiện vụ trộm máy dầu và ba vụ trộm xe mô tô.
Trên địa bàn xã An Phong, huyện Thanh Bình.
Sau đó Nghĩa, Hà, Lĩnh và Lạc tham gia sử dụng trái phép chất ma túy.
Cùng với bốn thanh thiếu niên khác thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, công an huyện Thanh Bình đã nhanh chóng bắt giữ Võ Hoàng Nam.
Là đối tượng trực tiếp thực hiện các vụ trộm xe mô tô.
Công an huyện Thanh Bình đã thu hồi được toàn bộ tăng vật trong các vụ trộm.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào sáng sớm nay ngày 13 tháng 8, một vụ hỏa hoạn xảy ra trên đường Hà Hoàng Hổ.
Thuộc phường Đồng Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Khiến bốn căn nhà bị cháy, rất may không có thiệt hại về người.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện đám cháy phát ra từ phía sau nhà bà Nguyễn Thị Mỹ Dung.
sinh năm 1961.
Liền truy hô và điện báo lực lượng chữa cháy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, 40 cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang.
Cùng 5 xe chữa cháy phối hợp với các lực lượng khác đến hiện trường.
Đưa 5 người bị mắc kẹt trong đám cháy ra ngoài, đồng thời triển khai lực lượng chữa cháy.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được khống chế và dập tắt kịp thời.
Không để cháy lan sang hàng chục hộ dân phía sau.
Hậu quả vụ hỏa hoạn đã thiêu dụi hoàn toàn hai căn nhà, hai căn khác bị cháy một phần.
Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 620 triệu đồng.
Nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn đang tiếp tục được điều tra.
Để phục vụ cho việc truy vết, kịp thời ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc thực hiện triệt để.
Việc quét mã QR đáp ứng nhanh công tác truy vết phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã có các văn bản.
Chỉ đạo khai báo y tế bằng mã QR khi vào ra các địa điểm công cộng.
Bằng hai hình thức khai báo trực tuyến tại đường dẫn tờkhaiyt.vn.
Hoặc khai báo thông qua ứng dụng Vietnam Health Declaration Bluezone nCoV.
Cài đặt trên điện thoại thông minh, tuy nhiên số lượng người đã quét là rất ít so với thực tế.
Tính cho đến hết ngày 9 tháng 8, trên phạm vi toàn thành phố.
Số địa điểm đã đăng ký quét mã QR là 191.872 điểm.
bảy ngày vừa qua trung bình có một trăm bốn mươi một tám trăm sáu mươi chín
lượt quét mỗi ngày.
Vì vậy, Sở Chỉ huy thành phố chỉ đạo giám đốc, người đứng đầu các sở ban ngành.
Đơn vị trực thuộc thành phố, Chủ tịch UBND các quận, huyện, thị xã.
Chịu trách nhiệm chỉ đạo thực hiện nghiêm việc quét mã QR.
Để đảm bảo việc truy vết được nhanh chóng, khoanh vùng chính xác.
Và kịp thời ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Thông tin đang lan truyền trên mạng xã hội.
Về việc là không cho người dân di chuyển trong 7 ngày và đây là thông tin.
Các cơ quan chức năng đang tập trung phối hợp khẩn trương xác định.
Và xử lý đối tượng tung tin giả mạo trên theo đúng quy định của pháp luật.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh cũng lưu ý.
Trong thời gian dịch Covid-19 diễn biến phức tạp trên không gian mạng.
Xuất hiện nhiều thông tin sai lệch, xuyên tạc, xấu độc.
Nhằm gây hoang mang cho dư luận, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của thành phố.
Vì vậy người dân cần theo dõi, nắm bắt thông tin qua các kênh thông tin chính thống.
Và không chia sẻ các thông tin chưa được xác thực.
Vâng thưa quý vị, thông tin trên chỉ là một trong số rất nhiều những tin giả.
Mà các đối tượng bịa đặt, đăng tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh.
Trong khi chính quyền, các lực lượng chức năng đang ngày đêm nỗ lực.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh thì một số đối tượng.
Vì nhiều mục đích khác nhau lại có hành vi khai thác, đăng tải.
Chia các luồng thông tin không chính xác, thiếu kiểm chứng.
Thậm chí là bịa đặt về tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch.
Trên mạng xã hội, ảnh hưởng tiêu cực đến dư luận nhân dân.
Và trước tình hình trên, Công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều biện pháp.
Phối hợp với các cơ quan chức năng đấu tranh và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm trên không gian mạng.
Người đàn ông này vừa bị cơ quan chức năng triệu tập làm việc.
Và xử phạt 7.500.000 đồng về hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Danh dự nhân phẩm cá nhân.
Đây là một trong nhiều trường hợp đã đăng chia sẻ thông tin bịa đặt.
Sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Vừa bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông.
Tiến hành xử lý trong những ngày đầu tháng 8 năm.

Cá nhân đưa thông tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
phòng an ninh chính trị nội bộ công an tỉnh khánh hòa đã triển khai nhiều phương án

đồng thời kết nối với các đơn vị nghiệp vụ công an các địa phương
Bịa đặt, sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều phương án tăng cường tuần tra trên không gian mạng, xử lý các luồng thông tin, đồng thời kết nối với các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương và thanh tra Sở Thông tin Truyền thông tỉnh.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi đăng tải, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Từ ngày 14 tháng 7 đến nay, đơn vị đã phát hiện 25 trường hợp đăng chia sẻ các thông tin bịa đặt.
Sai sự thật, tiến hành xử phạt 12 trường hợp với số tiền là 70 triệu đồng.
Răn đe, giáo dục 13 trường hợp.
Chúng tôi tiếp tục bố trí phân công lực lượng tăng cường công tác giám sát.
Rà soát trên không gian mạng, rồi phối hợp có hiệu quả và nhịp nhàng với các cơ quan.
Đơn vị chức năng để kịp thời phát hiện và củng cố hồ sơ, xác minh, làm rõ những tài khoản.
Đăng tải những thông tin xấu độc đó, những thông tin sai phạm, sai sự thật, bịa đặt để xử lý.
Công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 muốn đạt hiệu quả.
Rất cần sự đồng thuận tuân thủ các quy định của mỗi người dân.
Bên cạnh việc thực hiện theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Khi tham gia mạng xã hội, mỗi cá nhân cũng cần thực hiện 5K trong phòng chống tin giả.
Không tin ngay, không vội bấm thích, không thêm thắt, không kích động, không vội chia sẻ.
Ngoài các hình thức xử phạt hành chính, có lẽ đã đến lúc cần các biện pháp mạnh tay.
Đối với những đối tượng tung tin giả, tin sai sự thật để vừa có thể góp phần chiến thắng đại dịch.
Vừa xây dựng một môi trường mạng văn minh, lành mạnh.

Một nữ chủ hộ.
Kinh doanh cửa hàng ăn uống đã tự cấp giấy xác nhận đi đường cho nhân viên đi lại trong thời gian giãn cách xã hội.
Khi bị tổ công tác tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 phát hiện thì đã có hành vi chống đối lại lực lượng chức năng.
Thậm chí là gây thương tích cho một đồng chí công an.
Thông tin mở đầu cụm tin vắn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú do đang mang thai đối với Nguyễn Thị Yến.
Chú phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về tội chống người thi hành công vụ. Yến đã tự cấp giấy xác nhận đi đường cho nhân viên đi lại trong thời gian giãn cách xã hội và bị lực lượng chức năng phát hiện. Ngoài ra, Yến còn có hành động ngăn cản lực lượng làm nhiệm vụ và dùng nhiều lời lẽ xúc phạm, thách thức. Khi được yêu cầu về phường làm việc thì Yến dùng tay đánh và cào cấu vào mặt một cán bộ công an phường gây thương tích. Sau đó, người phụ nữ này bị lực lượng đang làm nhiệm vụ khống chế đưa về trụ sở công an để cơ quan điều tra xử lý. Tại km 68, xã Yên Lâm, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, khi lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe ô tô do Trần Sĩ Duyên trú tỉnh Quảng Ninh để kiểm tra giấy tờ kiểm dịch, thì Duyên không chấp hành và cho xe chạy thông qua chốt. Ngay lập tức lực lượng chức năng tổ chức công tác truy tìm phương.
yến đã tự cấp giấy xác nhận đi đường cho nhân viên đi lại trong thời gian giãn cách xã hội và bị lực lượng chức năng phát hiện
ngoài ra yến còn có hành động ngăn cản lực lượng làm nhiệm vụ và dùng nhiều lời lẽ xúc phạm thách thức

ngày lập tức lực lượng chức năng tổ chức công tác truy tìm phương tiện

khi cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe duyên lo sợ và lái xe bỏ chạy